Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã tuyên án đối với 6 bị cáo trong vụ án nổ súng do tranh chấp đất rừng làm 3 người chết và 13 người bị thương xảy ra tại tiểu khu 1535 thuộc địa phận xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông vào ngày 23 tháng 10 năm 2016. Theo cáo trạng, xuất phát từ việc
Tranh chấp đất trồng rừng tại tiểu khu 1535, vào ngày 23 tháng 10 năm 2016, Nghiêm Xuân Thiên Sửu, Phạm Công Thiện đã chỉ đạo nhân viên công ty Long Sơn điều khiển máy cày, máy ủi chốt chặn đường vào khu đất nhà của Đặng Văn Hiến, phá hủy cây trồng nhằm chiếm lại đất về cho công ty Long Sơn.
Khi thấy vườn cây của nhà mình bị phá hủy, Đặng Văn Hiến đã cùng Ninh Viết Bình sử dụng súng thể thao bắn về phía những người của công ty Long Sơn, khiến 3 người chết tại chỗ và 13 người khác bị trọng thương.
Sau khi gây án, Đặng Văn Hiến, Hà Văn Trường đến nhà của Đoàn Văn Diện ở huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước bỏ trốn, sau đó đã ra đầu thú tại cơ quan công an.
Xét thấy hành vi của các bị cáo có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Giết nhiều người và phạm tội có tính chất côn đồ cần áp dụng hình phạt ở mức cao nhất để đảm bảo tính răn đe.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Nông đã tuyên án tử hình đối với bị cáo Đặng Văn Hiến về tội giết người.
Ninh Viết Bình và Hà Văn Trường bị tuyên phạt lần lượt là 20 và 15 năm tù giam, đồng thời có trách nhiệm phải bồi thường chu cấp cho các con của nạn nhân theo đúng quy định của pháp luật.
Về phía hai bị cáo là người của công ty Long Sơn, Tòa nhân dân tỉnh Đắk Nông tuyên phạt Nghiêm Xuân Thiên Sử và Phạm Công Thiện mức án lần lượt là 6 năm và 4 năm tù giam với tội danh hủy hoại tài sản.